Nước này đã tiến hành một cuộc tấn công tiêu diệt Usama al-Muhaji, một thủ lĩnh của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở miền đông Syria.
Vụ tấn công trên được thực hiện vào hôm 7 tháng 7 và không gây thương vong nào cho dân thường.
Theo Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ, các máy bay không người lái MQ-9 Reaper đã tiến hành cuộc tấn công nói trên.
Tuy nhiên, hiện có rất ít thông tin về nhân thân của al-Muhajir và những hành động mà đối tượng này từng chỉ huy tại Syria.
Theo các chỉ huy quân sự Mỹ, IS vẫn là một mối đe dọa đáng kể trong khu vực.
Do vậy, vụ tấn công lần này sẽ phá vỡ và hạ thấp khả năng của IS trong việc lên kế hoạch và tiến hành các vụ tấn công khủng bố.
Sudan, quốc gia bị xung đột tàn phá, đang trên bờ vực của một cuộc nội chiến toàn diện, có thể gây bất ổn cho toàn bộ khu vực.
Liên Hợp Quốc đã đưa ra cảnh báo trên sau một cuộc không kích vào một khu dân cư khiến 22 dân thường thiệt mạng.
Bộ Y tế Sudan báo cáo.
Hai người thiệt mạng và một số lượng lớn dân thường bị thương trong cuộc không kích hôm 8 tháng 7 tại quận Dar al-Salam.
Thành phố Omdurman, thành phố lân cận thủ đô Khartoum.
Trong khi đó, lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF, một bên tham chiến, tuyên bố rằng các cuộc không kích đã khiến 31 người tử vong.
Sau gần 3 tháng giao tranh ở Sudan giữa các lực lượng đối địch ở nước này, gồm quân đội Sudan và lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF.
Cuộc không kích là vụ việc mới nhất gây ra sự phẫn nộ. Khoảng 3.000 người đã thiệt mạng trong cuộc xung đột.
Những người sống sót đã báo cáo về một làn sóng bạo lực tình dục và các nhân chứng đã nói về những vụ giết người có mục tiêu sắc tộc.
Tình trạng cướp bóc lan rộng và Liên Hợp Quốc đã cảnh báo về những tội ác có thể xảy ra đối với loài người ở vùng Darfur.
Trong khi đó, Tổ chức Di cư Quốc tế cho biết gần 3 triệu người đã phải rời bỏ nhà cửa do cuộc nội chiến ở Sudan.
Trong đó có gần 700.000 người đã chạy sang các nước láng giềng.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tới thủ đô London của Anh vào tối qua 9 tháng 7.
Bắt đầu chuyến công du ba nước gồm Anh, Litva và Phần Lan.
Chiến sự ở Ukraine và tương lai của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Dự kiến là những chủ đề thống trị chương trình nghị sự của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Theo lịch trình đã được Nhà Trắng công bố, dự kiến tại Anh, ông Biden sẽ có cuộc gặp với Thủ tướng nước chủ nhà Rishi Sunak.
Và thảo luận về vấn đề biến đổi khí hậu với vua Charles Đệ Tam trong ngày 10 tháng 7.
Nhà Trắng cho biết trong chuyến thăm này, Tổng thống Biden sẽ thúc đẩy tăng cường hơn nữa mối quan hệ.
Trong đó, văn phòng Thủ tướng Anh ra tuyên bố nhấn mạnh chuyến thăm sắp tới của Tổng thống Biden.
Phản ánh mối quan hệ bền chặt giữa Anh và Mỹ.
Sau đó, ông Biden sẽ đến thủ đô Vilnius của Litva tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO trong hai ngày 11 và 12 tháng 7.
Đây được xem là hoạt động chính của Tổng thống Mỹ trong chuyến công du châu Âu lần này.
Hội nghị thượng đỉnh lần thứ 74 của NATO dự kiến sẽ thảo luận nguyện vọng của Ukraine gia nhập khối này.
Cũng như tiếp tục cung cấp viện trợ quân sự cho quốc gia Đông Âu này.
Ngoài ra, hội nghị cũng sẽ thảo luận về khả năng kết nạp Thụy Điển trong bối cảnh hồ sơ của nước này.
Vẫn chưa nhận được sự chấp thuận của Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary.
Chặng dừng chân cuối cùng của Tổng thống Biden trong chuyến công du châu Âu lần này là thủ đô Helsinki của Phần Lan.
Nơi ông dự kiến hội đàm với lãnh đạo quốc gia Bắc Âu trong ngày 13 tháng.
Phần Lan mới đây đã từ bỏ chính sách truyền thống không liên kết quân sự và đã gia nhập NATO hồi tháng 4 vừa qua.
Ông Biden là tổng thống Mỹ đầu tiên đến Helsinki trong 5 năm qua.
Cơ quan tội phạm quốc gia của Anh và lực lượng bảo vệ dân sự của Tây Ban Nha.
Mới đây đã thu giữ hàng trăm khẩu súng ngắn trong một chiến dịch triệt phá hoạt động buôn bán trái phép vũ khí.
Cơ quan chức năng hai nước đã đăng tải các đoạn video về quá trình thu giữ và kiểm tra hơn 700 khẩu súng cùng các linh kiện chế tạo.
Đây là chiến dịch triệt phá kéo dài 5 năm của Anh nhằm phát hiện và ngăn chặn việc đưa vào nước này các loại súng đạn nhựa.
Song có thể dễ dàng chuyển đổi thành vũ khí sát thương.
Tại nhiều khu vực của châu Âu, các loại vũ khí mô phỏng kiểu này được mua bán hợp pháp.
Tuy nhiên, luật pháp Anh cấm việc sở hữu hoặc nhập khẩu chúng vào nước này.
Chiến dịch còn có sự tham gia của các cơ quan thực thi pháp luật quốc tế và các nhà bán lẻ vũ khí.
Hoạt động vượt biển của những người di cư lại đang diễn ra đặc biệt trong thời điểm mùa hè này.
Tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến những thảm họa hàng hải nghiêm trọng.
Nhóm hỗ trợ người di cư Walking Borders thông báo ít nhất 300 người đi trên ba chiếc thuyền chở người di cư.
Từ Senegal đến quần đảo Canary của Tây Ban Nha đã mất tích.
Theo Walking Borders, hai chiếc thuyền, một chiếc chở khoảng 65 người và chiếc còn lại mang theo từ 50 đến 60 người.
Đã mất tích 15 ngày kể từ khi rời làng Kafountine ở phía nam Senegal nhằm cố gắng tới được Tây Ban Nha.
Trong khi đó, chiếc thuyền thứ ba chở theo khoảng 200 người rời Senegal hôm 27 tháng 6.
Gia đình của những người di cư mất tích đến nay vẫn không nhận được thông tin từ họ.
Quần đảo Canary nằm ở ngoài khơi bờ biển Tây Phi đã trở thành điểm đến chính của những người di cư.
Cố gắng tìm đường tới Tây Ban Nha, dù số lượng nhỏ hơn nhiều so với những người đang tìm cách vượt Địa Trung Hải để tới nước này.
Tuyến đường di cư trên Đại Tây Dương, một trong những tuyến đường chết chóc nhất thế giới.
Thường được người di cư từ khu vực châu Phi hạ Sahara sử dụng.
Theo thống kê của Tổ chức Di cư Quốc tế thuộc Liên Hợp Quốc, trong năm ngoái, ít nhất 559 người.
Trong đó có 22 trẻ em đã thiệt mạng trong những nỗ lực hướng tới quần đảo Canary.
Pháp đã cấm bán, tàng trữ, vận chuyển pháo hoa trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh vào ngày 14 tháng 7 tới.
Động thái được đưa ra sau các cuộc biểu tình bạo loạn kéo dài một tuần vừa mới chấm dứt tại Pháp.
Sắc lệnh của chính phủ Pháp nêu rõ để ngăn chặn nguy cơ gây rối nghiêm trọng trong dịp Quốc khánh.
Việc bán, sở hữu, vận chuyển và sử dụng các loại pháo hoa cũng như các vật phẩm chứa chất nổ.
Hoặc hỗn hợp chất nổ như trong pháo hoa, bị cấm trên cả nước.
Cho đến hết ngày 15 tháng 7. Tuy nhiên, lệnh cấm không áp dụng đối với các chuyên gia và chính quyền thành phố.
Được cấp phép tổ chức lễ hội pháo hoa truyền thống nhân dịp Quốc khánh.
Thủ tướng Pháp Elisabeth Borne bày tỏ lo ngại về khả năng bạo loạn bùng phát trở lại tại nước này.
Bà cho biết chính phủ Pháp sẽ triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo trật tự trị an nhân dịp lễ lớn của đất nước.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Chuyến tàu chở hàng đầu tiên kết nối Đông Nam Á với châu Âu.
Giá thuốc tây đắt đỏ, người dân Iraq chuyển sang dùng thảo dược.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Nga đã cung cấp một lượng ngũ cốc kỷ lục cho thị trường toàn cầu trong năm nông nghiệp.
Từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 6 năm 2023, bất chấp các lệnh trừng phạt của phương Tây.
Bộ Nông nghiệp Nga công bố.
Xuất khẩu ngũ cốc của Nga đã đạt 60 triệu tấn trong niên vụ 2022.
Bộ trưởng Nông nghiệp Nga Patrushev cho biết.
Lượng ngũ cốc xuất khẩu đã giúp Nga thu về được hơn 41 tỷ đô la Mỹ vào cuối năm 2022.
Theo Bộ trưởng Patrushev, Nga đã định hướng lại hoạt động xuất khẩu nông sản.
Sang các nước không ủng hộ những biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với Moscow.
Các quốc gia này hiện nhận được 87% kim ngạch xuất khẩu ngũ cốc của Nga.
Với các điểm đến bao gồm Trung Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập, Bangladesh.
Tháng 6, ông Patrushev đã thông tin các nhà sản xuất Nga đã dần xây dựng mối quan hệ.
Với những đối tác nước ngoài đáng tin cậy và có trách nhiệm.
Nga vẫn giữ vị thế là quốc gia xuất khẩu dòng sản phẩm nông nghiệp vào năm 2022.
Và cứ 5 lô lúa mì xuất khẩu trên thế giới hiện nay có một lô từ Nga.
Dự kiến chuyến tàu chở hàng đầu tiên kết nối Đông Nam Á với châu Âu.
Sẽ đến thủ đô Bucharest của Romania vào cuối tuần.
Trước đó, đoàn tàu đã khởi hành từ cuối tuần trước.
Từ Thái Lan qua Trung Quốc.
Và có điểm đến cuối là Hungary.
Chuyến tàu chở hàng đầu tiên kết nối Đông Nam Á với châu Âu.
Sẽ giúp cải thiện hiệu quả đáng kể của các dịch vụ hậu cần đa phương thức.
Chuyến tàu chở phụ tùng sản xuất ô tô xuất phát từ Thái Lan đã đến Trung Quốc.
Vào hôm thứ Sáu, đánh dấu sự kết nối giữa tuyến đường sắt cao tốc.
Đường sắt tốc hành Lan Thương Mekong đoạn tuyến Trung Quốc Lào và Thành đô châu Âu.
Với việc vận hành tuyến đường sắt mới.
Hàng hóa từ các nước Đông Nam Á và Trung Quốc.
Qua tuyến đường sắt Trung Quốc Lào sẽ chỉ phải trải qua quá trình kiểm tra hải quan một lần.
Điều này sẽ cải thiện đáng kể hiệu quả của các dịch vụ hậu cần đa phương thức.
Tuyến đường sắt mới nhất từ Đông Nam Á xuất phát ở ga Nam Viêng Chăn của Lào.
Vào các ngày thứ ba, thứ năm và thứ bảy hàng tuần.
Đến các điểm đến ở châu Âu thông qua tuyến đường sắt Thành Đô Côn Minh.
Và các tuyến đường Trung Quốc, châu Âu.
Tình hình kinh tế khó khăn đang ảnh hưởng.
Tới nhiều người dân Iraq, đặc biệt là người bệnh.
Bởi chi phí thuốc men cao đồng nghĩa với việc họ khó có thể chi trả.
Nhất là đối với những người có thu nhập hạn chế.
Chính vì vậy, không ít người dân Iraq đã tìm đến các phương thuốc thảo dược.
Với giá cả phải chăng và các thành phần tự nhiên.
Đây là lựa chọn hấp dẫn cho những người không có khả năng mua thuốc thông thường.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo.
Nếu lạm dụng, phương pháp này có thể gây hại nhiều hơn là lợi.
Nội dung này sẽ được đề cập trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Tự nhiên, rẻ hơn mà nhiều người dân Iraq vẫn dùng, đó là thảo dược. Trong cửa hàng thảo dược, chị có thể tìm thấy loại thuốc điều trị với mức giá rẻ hơn 8 lần. Tôi ra hiệu thuốc Tây thì mỗi nhà thuốc một giá lại còn đắt.
Tôi không mua nổi nên chuyển sang dùng thảo dược, giá rẻ hơn nhiều.
Tại Iraq, mặc dù các dịch vụ y tế công cộng được miễn phí.
Nhưng việc thiếu thuốc men, thiết bị và các dịch vụ phù hợp.
Đồng nghĩa với việc người dân phải tìm đến khu vực tư nhân đắt đỏ hơn.
Nhưng không phải ai cũng có khả năng chi trả.
Trong hoàn cảnh đó, những hiệu thuốc thảo dược được xem như phao cứu sinh.
Hiệu thuốc tiếp nhiều bệnh nhân.
Từ những người mắc bệnh ngoài da, rụng tóc cho đến rối loạn đường ruột.
Có nhiều người không đến bác sĩ để khám bệnh mà họ đến cửa hàng của tôi để mua thảo dược.
Khách hàng của tôi rất đa dạng, đến từ nhiều vùng khác nhau.
Như vùng xanh, Abu Ghraib, Fallujah.

Gia đình tôi dùng suốt, con trai tôi bị tiểu đường.
Còn tôi bị bệnh ngoài da, chúng tôi toàn đến đây để mua thảo dược.
Rẻ thì có lợi cho túi tiền.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế khuyến cáo nếu sử dụng thảo dược không đúng cách.
Thay vì chữa bệnh, bệnh nhân còn có thể rước thêm bệnh vào người.
Sự thiếu hiểu biết khi hành nghề đông y có thể gây nên những kết quả không mong muốn.
Thậm chí có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Một trong những ca tôi từng gặp đó là bác sĩ đông y đã cho một bệnh nhân tiểu đường.
Uống một số loại thảo dược.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch và phải điều trị trong phòng hồi sức tích cực ICU.
Dược liệu đã được sử dụng trong xã hội Iraq từ lâu.
Nhiều hiệu thuốc đông y được truyền từ đời này sang đời khác.
Nhưng nếu người kế thừa không nghiên cứu kỹ về mặt khoa học.
Có thể họ biết loại cây này có tác dụng chữa bệnh.
Nhưng nếu dùng nó với liều lượng cao hơn có thể gây tác dụng ngược.
Tổn hại đến cơ thể của bệnh nhân.
Một vấn đề khác cũng đang tồn tại, đó là chính phủ Iraq chưa chặt chẽ.
Trong việc quản lý giấy phép kinh doanh đối với các hiệu thuốc đông y.

Ra không ít lo ngại về việc đảm bảo sự an toàn.
Hiệu quả của các phương thuốc thảo dược.
Tình hình kinh tế khó khăn khiến cho việc chi trả tiền thuốc men.
Vượt quá khả năng của người dân, nhất là đối với những người có thu nhập thấp.
Vì vậy họ đã chuyển sang dùng thảo dược.
Nhu cầu tăng cao nên rất nhiều hiệu thuốc đông y đã mọc lên.
Tuy nhiên, chỉ một số ít trong đó có giấy phép hành nghề.
Một số hiệu thuốc khác hoạt động trong tình trạng không có giấy phép kinh doanh.
Chúng tôi đang theo dõi và báo cáo lên cơ quan có.
Thẩm quyền để xử lý nghiêm những hiệu thuốc này.
Trong những năm gần đây, nhiều hiệu thuốc thảo dược đã được mở ra tại thủ đô Baghdad.
Hiện có khoảng 460 cơ sở có giấy phép kinh doanh.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân tìm đến những hiệu thuốc có uy tín.
Tránh tự điều trị hay điều chỉnh liều thuốc khiến tiền mất.